Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn cano du lịch mang số hiệu QNA 1152 bị lật chìm trên vùng biển.
Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã khiến cho 17 người tử vong vào hôm 26 tháng 2.
Công an tỉnh Quảng Nam đã áp dụng biện pháp cấm đi di chuyển khỏi nơi cư trú đối với ông Lê Sen.
Tuổi, trú tại phường Cửa Đại, thành phố Hội An, là người lái chiếc cano du lịch này.
Qua khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của những người trên cano cho biết.
Cano chạy đúng luồng lạch không va đập, độ sâu tại đó thì gần 4 mét.
Qua xác định sơ bộ ban đầu của cơ quan điều tra, thời điểm xảy ra tai nạn.
Cano chạy với tốc độ 32 km một giờ.
Những lời khai của du khách thuyền viên cho thấy chiếc cano đang chạy thì gặp sóng lớn nên bị lật.
Hiện công an cũng đang lấy mẫu vỏ tàu đem đi giám định xem sức bền như thế nào.
Có đảm bảo hay không và tiến hành các bước xác minh điều tra thu thập tài liệu làm rõ vụ tai nạn.
Thưa quý vị, hơn 10 ngày nghị án, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 4 bị cáo.
Gồm Danh Thành Toàn 17 năm tù giam về tội giết người, Nguyễn Thêm Lộc 3 năm tù, Nguyễn Văn Sang 2 năm tù.
Trương Thành Nhã 2 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích.
Các bị cáo trên cùng chú tại huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng vào ngày bảy tháng 11 năm 2020, tại ấp Thới Khương.
Xã Thới Quản, huyện Gò Quao xảy ra mâu thuẫn đánh nhau giữa nhóm của Toàn, Sang, Lộc.
Với nhóm của Trịnh Hoàng Nám, Trương Thành Nhã.
Trong lúc hỗn chiến, Toản đã cầm gạch đập vào vòng đầu của Nhã gây thương tích.
Sau đó hai nhóm tiếp tục dùng hung khí rượt đuổi đánh nhau qua lại nhiều lần.
Gây náo loạn, mất trật tự an ninh khu vực dân cư.
Hậu quả làm Trịnh Hoàng Nám bị Toản đánh tử vong do chấn thương sọ não.
Còn Trương Thành Nhã bị Toàn đánh gây thương tích 5%.
Ngoài mức án nêu trên, các bị cáo còn liên đới bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên 200 triệu đồng.
Thưa quý vị, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố hai đối tượng là Tăng Văn Trường.
Và Hồ Thế Anh cùng chú tại tỉnh Đồng Nai tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo kết luận điều tra, Công an thành phố Long Khánh tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến ngã ba Tân Phòng, phường Xuân Tân thì phát hiện Trường và Thế Anh điều khiển xe máy có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đuổi theo.
Khi thấy lực lượng công an, Trường đã lấy bịch ma túy bao gồm 10 tép heroin và ma túy đá có trọng lượng hơn 42 gram.
Trong người và ném xuống đất.
Tại cơ quan công an, cả hai khai nhận mua ma túy từ một người phụ nữ không rõ lai lịch tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Với số tiền 15 triệu đồng về để sử dụng.
Được biết thì đối tượng Tăng Văn Trường đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, hiện nay tình trạng tội phạm sử dụng trái phép chất ma túy đang có xu hướng gia tăng và có những biểu hiện rất tinh vi.
Tại thành phố Đà Nẵng, lực lượng công an đã tăng cường các biện pháp nhằm sớm phát hiện và ngăn chặn kịp thời những hành vi liên quan đến vấn đề ma túy.
Vào việc các đối tượng lựa chọn các nhà nghỉ, khách sạn.
Kín đáo làm bãi đáp để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy đang là một vấn đề rất nhức nhối và gây khó khăn cho lực lượng chức năng.
Một khách sạn tại địa chỉ An Cư 6, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Nhìn ở ngoài thì khó ai có thể biết được đây là nơi được các đối tượng thuê để tổ chức sử dụng ma túy.
Công an thành phố phát hiện 3 phòng với 17 nam nữ thanh niên đang say sưa bay lắc.
Khám xét nhanh, phát hiện nhiều đĩa xứ có chứa ma túy ketamin và các phòng đều được trang bị đầy đủ từ loa đèn công suất lớn, dầu gió phục vụ cho việc sử dụng ma túy.
Đấu tranh nhanh được biết, cơ sở lưu trú này do Phạm Thanh Hưng, quê tỉnh Quảng Nam, đứng ra thuê và tổ chức cho khách có nhu cầu đến sử dụng ma túy.
Test nhanh, cả 10 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Chỉ tính riêng thời điểm cuối năm 2021 đến đầu năm hai nghìn hai mươi ba.
Công an thành phố đã phát hiện và xử lý 9 vụ, khởi tố 25 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.

Dễ lẩn khuất, trà trộn. Với tình hình dịch bệnh COVID-19, hiện tại số con nghiện lại chuyển sang bãi đáp mới là nhà nghỉ, khách sạn. Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng chức năng thì từng cá nhân quản lý các cơ sở lưu trú phải đề cao cảnh giác, không để các đối tượng lợi dụng phạm pháp liên quan đến ma túy. Để đảm bảo quyền lợi chính đáng cho người dân, tránh mua phải hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, tránh việc lợi dụng dịch bệnh để đầu cơ, tăng giá, gây ảnh hưởng tiêu cực đến trật tự xã hội.
Sở Y tế Hà Nội vừa có văn bản chỉ đạo về việc kê đơn bán thuốc chứa hoạt chất Monupiravir do Việt Nam sản xuất cho người mắc COVID-19.
Sở Y tế Hà Nội chỉ đạo các cơ sở kinh doanh thuốc tại thủ đô phải tuân thủ quy định về thực hành tốt bảo quản thuốc.
Thực hành tốt phân phối thuốc, thực hành tốt bán lẻ thuốc, thực hiện nghiêm việc bán thuốc theo đơn.
Chỉ bán thuốc có hoạt chất Monupiravir cho người mắc COVID-19 có đơn thuốc đúng quy định, tư vấn nguy cơ, lợi ích cho bệnh nhân khi bán thuốc và cập nhật ngay dữ liệu xuất nhập vào hệ thống dược quốc gia.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu tuyệt đối không được lợi dụng tình hình dịch bệnh để đầu cơ, tích chữ và đẩy giá thuốc tăng cao.
Sở Y tế giao nhiệm vụ cho Trung tâm Kiểm nghiệm Thuốc, Mỹ phẩm, Thực phẩm Hà Nội tăng cường lấy mẫu để giám sát chất lượng thuốc, đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo phòng y tế và các đơn vị liên quan như quản lý thị trường, kiểm tra giám sát việc bình ổn giá thuốc và kinh doanh thuốc có chứa hoạt chất Monupiravir tại các nhà thuốc trên địa bàn quản lý.

Tra, tổ công tác phát hiện 500 bộ kit test nhanh COVID-19, chủ hàng là Nông Đức Quyền, trú tại thành phố Lạng Sơn, không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Quyền khai nhận đặt mua số hàng hóa trên với một người không quen biết qua mạng xã hội Zalo với giá 50.000 đồng một bộ.
Và lô hàng này có tổng trị giá là 25 triệu đồng. Khi đang đi giao cho khách thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp cho biết đơn vị này vừa bắt giữ liên tiếp 3 vụ buôn lậu.
Với hàng ngàn bao thuốc lá ngoại nhập lậu vào rạng sáng nay.
Khoảng từ 0 giờ đến 2 giờ 30 phút rạng sáng nay, đồn biên phòng Cầu Muốn phối hợp với đội đặc nhiệm thuộc phòng phòng chống ma túy.
Và tội phạm bộ đội biên phòng Đồng Tháp tổ chức tuần tra kiểm soát trên địa bàn được phân công.
Đến khu vực ấp 1 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, phát hiện hai nhóm đối tượng đang mang vác các bao tải.
Đi từ hướng sông biên giới Sở Thượng vào nội địa.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra nhưng các đối tượng đã bỏ lại hàng hóa, lợi dụng đêm tối chạy thoát.
Bỏ lại hiện trường 3.000 bao thuốc lá ngoại các loại.
Trước đó, tổ công tác của chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 số 1, đồn biên phòng Cầu Muốn.
Trong quá trình làm nhiệm vụ tại khu vực ấp 1 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự đã phát hiện và ngăn chặn.
Một vụ vận chuyển hàng lậu, thu giữ 1.000 gói thuốc lá ngoại các loại.
Hiện đơn vị đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số tăng vật để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 3 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết vừa phối hợp với Công an thành phố Thủ Dầu Một.
Triệt xóa một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền, thu giữ hơn 100 triệu tiền tăng vật.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp Công an thành phố Thủ Dầu Một.
Phòng cảnh sát cơ động bắt quả tan một nhóm đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Tại một vườn tre thuộc khu phố 1, phường Hiệp An, thành phố Thủ Dầu Một.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 31 đối tượng, 13 xe máy, một xe ô tô cùng một số tăng vật.
Các đối tượng sử dụng để đá gà, thu giữ khoảng hơn 100 triệu đồng tiền tan vật.
Qua làm việc ban đầu, các đối tượng khai nhận tham gia đá gà ăn tiền, mỗi trận đá từ 20 đến 40 triệu đồng.
Được biết, khu vực các đối tượng tổ chức đá gà ăn tiền là bãi đất trống, địa hình đi lại rất khó khăn.
Để không bị phát hiện, các đối tượng cho đàn em cảnh giới khu vực đường vào sới bạc.
Để bắt được ổ đánh bạc này, cảnh sát hình sự đã phải nổ súng cảnh cáo để trấn áp.
Các cơ quan chức năng đang triển khai nhiều giải pháp nhằm hạn chế ùn tắc giao thông.
Ngăn chặn tình trạng taxi dù và chuẩn bị đón khách du lịch quốc tế.
Tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, tp hcm.
Liên quan hiện tượng xe dù và taxi chèo kéo ép giá cước vận tải tại khu vực nhà ga sân bay.
Gây mất an ninh trật tự trong giai đoạn cao điểm.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất và công ty cổ phần đầu tư TCP.
Điều chỉnh bổ sung luồng tuyến phù hợp với hiện trạng giao thông, cơ sở hạ tầng tại sân bay.
Thiết lập các làn xe trong nhà xe TCP, tạo điều kiện cho taxi hoạt động lưu thông thông suốt.
Tránh ủng tắc, bố trí linh hoạt cho taxi ra lòng xe đón khách khi cao điểm.
Đồn công an cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất được yêu cầu tăng cường công tác quản lý địa bàn.
Lập hồ sơ phân loại theo dõi quản lý các nhóm đối tượng hoạt động trái phép.
Vi phạm quy định pháp luật gây mất an ninh trật tự để phát hiện, ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Các trường hợp vi phạm, không để tình hình diễn biến phức tạp, kiểm tra phát hiện và xử lý nghiêm.
Với trường hợp chèo kéo ép giá cước vận tải, hoạt động xe dù giả taxi.
Công an phường 2 quận Tân Bình, thanh tra giao thông, cảnh sát giao thông được yêu cầu phối hợp.
Xử lý dứt điểm hiện tượng xe dù, taxi dù hoạt động chèo kéo ép giá hành khách trước khu vực sân bay.
Giải quyết dứt điểm tình trạng xe ôm giả xe công nghệ chèo kéo, ép giá hành khách.
Ở khu vực từ đường Trường Sơn ra sân bay.
Thưa quý vị, lợi dụng sự lo lắng của người dân về tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Một số đối tượng tại Lạng Sơn đã đặt mua hàng trăm bộ kit test nhanh covid mười chín.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ và giao bán tràn lan trên mạng xã hội về bán kiếm lời.
Vào hồi 15 h ngày hai tháng 3, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại đường Bà Triệu.
Phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn. Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố.
Đã phát hiện xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác phát hiện 500 bộ kit test nhanh covid mười chín.
Chủ lô hàng này là Nông Đức Quyền, sinh năm 1984.
Trú tại thành phố Lạng Sơn không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Quyền khai nhận đã đặt mua số hàng hóa trên với một người không quen biết qua mạng xã hội Zalo.
Với giá là 50.000 đồng một bộ, lô hàng có tổng trị giá 25 triệu đồng.
Khi đang đi giao cho khách thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Cũng liên quan đến thị trường kinh doanh các loại mặt hàng kit test, thuốc điều trị, nước sát khuẩn.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch tại tỉnh Bắc Ninh cũng đã chỉ đạo tăng cường lực lượng.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp nhằm kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng và phục vụ hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Đây là số hàng kit test nhanh covid không đủ các điều kiện giấy tờ theo quy định.
Được lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với đội 1.
Cục Quản lý Thị trường Bắc Ninh thu giữ vào chiều ngày 28 tháng 2 tại khu công nghiệp Quế Võ.
Đối tượng vận chuyển số hàng trên là người ngoại tỉnh đang trên đường đi tiêu thụ. Chúng tôi đã phối hợp với đội 3 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Ninh đã kiểm tra trên khâu lưu thông một cái trường hợp là Tạ Quân Anh, địa chỉ là Yên Mỹ, Hưng Yên, làm chủ hàng hóa là gồm 1.395 bộ kit test COVID-19 do nước ngoài sản xuất là không có.
Đơn chứng từ gì, đội đã ban hành cái quyết định xử phạt và tịch thu toàn bộ số hàng hóa trên theo quy định của pháp luật.
Tại các cửa hàng kinh doanh thuốc tân dược, trang thiết bị vật tư y tế.
Lượng người dân đi mua kit test, sinh phẩm xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Thuốc điều trị F hay nước sát khuẩn những ngày qua tăng cao.
Các ngành, đơn vị, địa phương của tỉnh Bắc Ninh đã tăng cường tuyên truyền, kiểm tra, giám sát chặt chẽ diễn biến thị trường.
Đảm bảo cân đối cung cầu, không để xảy ra hiện tượng đầu cơ, trục lợi.
Tiêu thụ hàng không đảm bảo chất lượng, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Đội 3 phòng cảnh sát kinh tế đã áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để tiến hành rà soát, nắm tình hình.
Kịp thời phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn hành vi tàng trữ, vận chuyển này.
Những cái mặt hàng kit test rồi thuốc hỗ trợ điều trị Covid giả mạo nhãn hiệu.
Hoặc hàng không có nguồn gốc xuất xứ, từ đó kịp thời đề ra biện pháp để giải quyết.
Thực hiện đợt cao điểm về chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Tỉnh Bắc Ninh đã triển khai ký cam kết đối với 628 cơ sở kinh doanh, tổ chức kiểm tra 46 vụ.
Xử lý 43 vụ buôn lậu, gian lận thương mại và xâm phạm sở hữu trí tuệ, phạt hành chính và tịch thu số tiền gần 2,5 tỷ đồng.
Mời gọi người thân, bạn bè, thậm chí chỉ là những người không quen biết để mở tài khoản ngân hàng và bán lại cho các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai nữ đối tượng cùng quê ở tỉnh Đắk Lắk vừa bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao, Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự đấu tranh làm rõ và khởi tố về hành vi mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Hai đối tượng này là Nguyễn Thị Anh, 31 tuổi và Lê Thị Bình, 30 tuổi, cùng quê tại tỉnh Đắk Lắk, tạm trú tại thành phố Hà Nội và thành phố Đà Nẵng.
Cụ thể như sau, Anh và Bình vốn là đồng hương thân thiết, khi được một đối tượng trên mạng xã hội yêu cầu cần một lượng lớn tài khoản ngân hàng để phục vụ cho nhiều mục đích vi phạm pháp luật với giá 1 triệu đồng một tài khoản thẻ.
Nguyễn Thị Anh đã bàn bạc với Lê Thị Bình cùng tham gia để kiếm thêm thu nhập trong thời điểm dịch bệnh khó khăn.
Đồng ý với đề nghị của anh, Bình đã liên hệ với người thân và bạn bè quen biết ở Đà Nẵng cũng như tại quê nhà Đắk Lắk đăng ký, lập nên nhiều tài khoản và bán lại cho anh với giá là 700.000 đồng.
Từ tháng 5 năm 2021 cho đến thời điểm bị phát hiện, Anh và Bình đã cấu kết thu lợi bất chính gần 20 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thị Anh và Lê Thị Bình để tiếp tục phục vụ quá trình điều tra làm rõ vụ án.